Tại Hà Nội, đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao.
Đã có cuộc hội đàm với Bộ trưởng Ngoại giao nước Cộng hòa Kenya Monica Juma nhân chuyến thăm chính thức Việt Nam.
Hai bên nhất trí các biện pháp cụ thể nhằm đưa quan hệ hợp tác song phương đi vào chiều sâu và hiệu quả.
Tối đa hóa lợi thế hai nước.
Trong thời gian tới, hai nước sẽ tăng cường trao đổi đoàn, nhất là đoàn cấp cao, các bộ ngành địa phương và doanh nghiệp.
Với cơ cấu kinh tế mang tính bổ trợ lẫn nhau, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Phạm Bình Minh mong muốn Kenya tạo điều kiện thuận lợi.
Cho các mặt hàng Việt Nam có thế mạnh và Kenya có nhu cầu như hàng may mặc, gạo, clanke, điện thoại di động, linh kiện.
Đề nghị hai bên tích cực hỗ trợ các doanh nghiệp tổ chức các hoạt động khảo sát thị trường, xúc tiến các cơ hội đầu tư.
Hai nhà lãnh đạo nhất trí rằng hai nước cần sớm thống nhất đàm phán ký kết các văn kiện, tạo khuôn khổ pháp lý cho hợp tác, nhất là kinh.
Như Hiệp định khung hợp tác về kinh tế, văn hóa, giáo dục, công nghệ thông tin, Hiệp định khuyến khích và bảo hộ đầu tư.
Hiệp định tranh đánh thuế hai lần, hiệp định miễn thị thực cho người mang hộ chiếu ngoại giao và công vụ.